Luật đất đai đã quy định rất rõ, đất được nhà nước giao cho thuê để thực hiện dự án đầu tư mà không được sử dụng trong thời hạn 12 tháng liên tục.
Hết thời gian gia hạn thì nhà nước sẽ thu hồi.
Thế nhưng trên thực tế thì có rất nhiều dự án đã treo cả chục năm đến vài chục năm nay nhưng vẫn nằm án binh bất động, ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của người dân.
Và dự án xây dựng, cải tạo, chỉnh trang hai bên tuyến đường Lê Văn Lương ở phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy là một ví dụ.
Căn nhà cấp 4 chật chội xuống cấp với những mảng tường bong tróc.
Không ai nghĩ rằng căn nhà này nằm ngay cạnh con đường Lê Văn Lương giữa lòng thủ đô Hà Nội.
Dù rất muốn nhưng anh Đạt không thể thực hiện việc sửa chữa xây mới bởi gần 200 mét vuông đất thổ cư của gia đình anh nằm trong quy hoạch của một dự án treo gần 20 năm qua.
Tại dự án treo mình cũng không sửa chữa được.
Mà có sửa chữa được thì đến lúc dự án nó ấy mất thì bỏ một số tiền rất là lớn vào.
Trước đây làng cổ Hòa Mục có 3 nhà thờ họ.
Sau khi dự án mở đường Lê Văn Lương được triển khai, chỉ còn duy nhất một nhà thờ, đó là nhà thờ của dòng họ Lai.
Khu đất này trước đây đã được Ủy ban Hành chính thành phố Hà Nội cấp giấy chứng nhận quyền sở hữu ruộng đất, trong đó quy định về diện tích đất ở rõ ràng.
Dù vẫn giữ lại được nhà thờ họ, nhưng theo ông Sơn, căn nhà này lại bị đưa vào quy hoạch của một dự án xây dựng nhà chung cư ngay cạnh đường Lê Văn Lương.
Đã từng có những người đến gặp ông Sơn đàm phán bồi thường để di rời nhưng ông không đồng ý.
Có tiền nhưng không được phép sửa chữa xây mới, gia đình ông phải sống trong dãy nhà ngang cấp 4, chật chội cũ nát từ nhiều năm nay.
Làm đường Lê Văn Lương thì chúng tôi đã mở đường Lê Văn Lương rồi.
Từ Láng Hạ sang đường Lương chúng tôi đã hy sinh rồi.
Đã hy sinh 4 năm cái nhà thờ rồi, nhà cổ rồi.
Còn để mà lấy đất của chúng tôi xây chung cư kinh doanh thì chúng tôi không chấp nhận.
Bởi đây là đất làng cổ nuôi.
Kể cả dự án giả chúng tôi gấp 5-10 lần, chúng tôi cũng không đổi.
Bởi vì chúng tôi không thể mất cái truyền thống tổ tiên tôi.
Lấy đồng tiền lớn bao nhiêu cũng không đổi được.
Dự án treo mà người dân làng Hòa Mục nói đến chính là dự án xây dựng cải tạo chỉnh trang hai bên tuyến đường Lê Văn Lương.
Khu đất của 80 hộ dân nơi đây hiện có ký hiệu là N17 và N18.
Dự án này đã có quyết định thu hồi đất và được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội giao cho Tổng công ty.
Đầu tư và Phát triển nhà Hà Nội làm chủ đầu tư.
Dù mỗi hộ dân có hàng trăm mét vuông đất, nhưng họ vẫn phải sống trong những căn nhà mái ngói ẩm thấp chật chội.
Việc đánh giá thu hồi cũng như là thủ tục thu hồi theo điều 66 của Luật Đất đai.
Thì tôi thấy rằng ủy ban các cấp, trong đó là địa bàn Hà Nội thì cũng chưa làm tốt cái chức trách của mình.
Bởi vì các cái lý do để chậm thì nó có nhiều.
Thế nhưng cái cơ chế chính sách để chúng ta giải quyết triệt để có thu hay không thu thì chưa được các cấp, các ngành tham mưu chưa được rõ ràng và quyết liệt, nên là dẫn đến các dự án này vẫn tiếp tục treo.
Theo thống kê, Hà Nội hiện có gần 400 dự án chậm đưa đất vào sử dụng để hoang hóa, chậm triển khai.

một điểm chung của những dự án này là dù đất không có khắc phục nhưng nó vẫn có khắc phục
Được quy hoạch nhiều năm nhưng đến nay vẫn còn dang dở hoặc đang nằm bất động trên giấy.